Tất cả học sinh từ lớp 10 đến lớp 12 tại các cơ sở giáo dục do Sở Giáo dục và Đào tạo quản lý.
Tất cả các học sinh từ 16 đến 17 tuổi tại trung tâm đào tạo nghề, trẻ tại cơ sở bảo trợ xã hội do Sở Lao động Thương binh Xã hội quản lý.
Khoảng 50% trẻ học tại trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên do Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố quản lý, chọn theo tiêu chí độ tuổi từ cao xuống thấp.
Giám đốc Sở Y tế Phan Huy Anh Vũ cho biết.
Ngày 7 tháng 11, toàn tỉnh sẽ triển khai đồng loạt tiêm cho trẻ em và dự kiến hoàn thành sau 3 ngày.
Thưa quý vị, như vậy, Đồng Nai hiện đang là một trong số các địa phương có số ca nhiễm cao nhất trong cả nước.
Bên cạnh đẩy nhanh tốc độ bao phủ vaccine, lực lượng y tế Đồng Nai cũng đang hết sức vất vả để sắp xếp ổn thỏa từ việc truy vết.
Khoanh vùng, cách ly, điều trị cho bệnh nhân nhiễm COVID và tránh lây bệnh cho những người chưa nhiễm.
Trước thực trạng trên, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã yêu cầu rà soát tất cả người đi về.
Từ các địa bàn có số ca mắc cao, tránh nguy cơ mang dịch từ vùng này qua vùng khác làm gia tăng số nhiễm mới.
Về thực hiện công tác cấp độ dịch COVID-19 theo nghị quyết 128, cả nước đã có 7.161 xã phường cấp độ 1.
67,5%, 3.087 xã phường cấp độ 2, 29,1%, 247 xã phường cấp độ 3, 2,3%, 106 xã phường cấp độ 4, 1%.
Trong vòng một tuần qua đã có sự thay đổi về số lượng cấp độ dịch, phạm vi xã phường như sau.
Giảm 142 xã phường cấp độ 1 2, giảm 103 xã phường cấp độ 1, giảm 39 xã phường cấp độ 2.
Tăng 142 xã phường cấp độ 3 4, tăng 102 xã phường cấp độ 3, tăng 39 xã phường cấp độ 4.
Số xã phường tăng cấp độ 4 xảy ra ở 4 khu vực trên phạm vi toàn quốc.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết, các tỉnh thành phố trong cả nước nghiên cứu kỹ mục 1.
Công điện số 1700 CDBIT của Bộ Y tế ngày 25 tháng 10 để ban hành những hướng dẫn cụ thể ngay tại địa phương.
Phù hợp với nghị quyết 128 NQCP của Chính phủ và quyết định 4800 QĐ-BIT của Bộ Y tế.
Tại công điện này, Bộ Y tế đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố chỉ đạo chính quyền địa phương và các.
Liên quan tiếp tục thực hiện ra soát tất cả những người đi về từ các tỉnh thành phố có số ca mắc cao.
Như Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, tăng cường chủ động giám sát.
Xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao, nhất là những điểm có người về từ các địa bàn trên.
Và các địa bàn dịch cấp độ 3, cấp độ 4.
Các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm, tổ chức cách ly.
Theo dõi sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch covid mười chín.
Các tỉnh thành phố được thực hiện theo cơ chế mở căn cứ trên thực tiễn giả soát người về.
Từ vùng dịch của địa phương mình, Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Lãnh đạo Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương đẩy mạnh thông tin, tuyên truyền để người dân đi từ vùng dịch về.
Chủ động khai báo y tế, phát huy tinh thần trách nhiệm chống dịch, hướng dẫn thực hiện các biện pháp thích ứng an toàn.
Nâng cao nhận thức của người dân để thích ứng trong tình hình mới.
Các địa phương cũng cần tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm các trường hợp nghi mắc COVID-19 tại cộng đồng.
Xử lý triệt để ổ dịch, không để lây lan bùng phát.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cũng đề nghị các địa phương phê duyệt phương án phòng chống dịch để doanh nghiệp đảm bảo sản xuất.
Trong đó, lưu ý hướng dẫn việc xét nghiệm của công nhân phải phù hợp, hiệu quả, tránh lãng phí.
Về công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, Thứ trưởng đề nghị các địa phương phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Tránh để lẫn các loại vaccine.
Lãnh đạo Bộ Y tế cũng đã giao các đơn vị chuyên môn rà soát lại về vấn đề tiêm chủng của các địa phương.
Số vaccine đã tiêm, số còn lại và đề nghị 63 tỉnh, thành phố, đặc biệt là 19 tỉnh, thành phố phía Nam, rà soát lại ngay nhân lực tiêm chủng.
Nếu thiếu báo ngay về Bộ Y tế trước 17 giờ ngày 6 tháng 11.
Bộ Y tế và Bộ Quốc phòng đã thống nhất địa phương nào cần.
Bộ Quốc phòng sẽ điều lực lượng.
Quân y đến hỗ trợ.
Nếu chúng tôi không nhận được các báo cáo theo đúng thời hạn, coi như địa phương không cần hỗ trợ.
Khi đó địa phương để xảy ra tiêm chủng chậm, Bộ Y tế sẽ điều chuyển vaccine sang nơi khác.
Và lãnh đạo Sở Y tế sẽ phải chịu trách nhiệm trước lãnh đạo tỉnh về việc điều chuyển vaccine.
Thứ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh, thông tin tại cuộc họp cũng cho biết.
Đến nay cả nước đã tiêm 86.438.153 liều vaccine phòng covid mười chín.
Triệu người tiêm một liều, 26,9 triệu người tiêm đủ hai liều.
Một số tỉnh đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là.
Tp hcm, Bình Dương, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Ninh Bình.
Đến nay đã tiêm được hơn 800.000 liều vaccine phòng COVID-19 cho trẻ.
Trên cả nước, tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 81.
Tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là ba mươi bảy.
Dân số từ 18 tuổi trở lên.
Trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho trên 95% dân số từ 18 tuổi trở lên là.
Hà Nội, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An, Lâm Đồng, Vĩnh Long, Bình Dương.
Có 11 trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine cho dân từ 18 tuổi trở lên, đạt trên 54.
có mười một trên sáu mươi ba tỉnh có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine cho dân từ mười tám tuổi trở lên đạt trên năm mươi
Có 5 trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine dưới 50%. Dân.
Số từ 18 tuổi trở lên là Sơn La 42%, Nghệ An 43,6%, Thanh Hóa 45,4%, Nam Định 46,9%, Cao Bằng 48.
Theo đề nghị của các địa phương, phân bổ thêm vaccine để tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Giáo sư tiến sĩ Đặng Đức Anh, Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Ngay khi có vaccine về, viện sẽ báo cáo Bộ Y tế để xin ý kiến chỉ đạo về việc phân bổ cho các địa phương trên.
Cơ sở kế hoạch dự trù các tỉnh thành đã gửi về.
Do đó, các địa phương cần tiêm chủng cho người trên 18 tuổi ngay khi số vaccine đã được phân bổ.
Vaccine tiêm cho trẻ em của các địa phương sẽ phân bổ theo đợt riêng.
Không chỉ Đồng Nai mà tất cả các địa phương trên cả nước, đặc biệt là các tỉnh thành.
Đang có số ca nhiễm cao, cần phải thắt chặt công tác giả soát người về từ các địa phương cao điểm dịch bệnh.
Công việc này có ý nghĩa rất quan trọng, sẽ giúp hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm từ các địa phương có dịch.
Sang các địa phương không có dịch. Sau đó là thực hiện tốt, khẩn trương, kịp thời, hoàn thành tiêm vaccine cho người dân.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Xin chào và hẹn gặp lại.